Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay thứ Bảy ngày 8 tháng 9 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Phù hợp được duy trì, hợp tác kinh tế thương mại, quốc phòng an ninh được tăng cường.
Việt Nam là nước đầu tiên ký hiệp định thương mại tự do với Liên minh Kinh tế Á Âu.
Với kim ngạch thương mại hai nước năm 2017 đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Dư địa hợp tác giữa hai nước là rất to lớn, nhất là trong lĩnh vực năng lượng, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo, quốc phòng an ninh.
Hiện Liên bang Nga là một trong 10 thị trường tăng trưởng về du lịch tại Việt Nam.
Tại Moscow, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến đặt vòng hoa tại mộ chiến sĩ vô danh.
Bên điện Kremlin, nơi tưởng nhớ 8 triệu người con của đất nước Xô Viết đã hy sinh trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã vào lăng viếng Vladimir Ilyich Lenin.
Vị lãnh tụ của giai cấp vô sản và công nhân thế giới, người thầy và người bạn lớn của nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư đã đến thăm và đặt hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tượng đài Bắc Hồ được đặt trong không gian xanh ngắt của công viên phía nam thủ đô Moscow.
Tượng đài được nhân dân Nga dựng lên đúng vào dịp kỷ niệm 100 năm ngày sinh của người.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Liên bang Nga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có hàng loạt các cuộc gặp gỡ với lãnh đạo cấp cao của Liên bang Nga.
Hội đàm với Tổng thống Nga Putin tại thành phố Sochi, hội kiến với Thủ tướng, Chủ tịch Đảng nước Nga Thống nhất Medvedev.
Chủ tịch Duma Quốc gia, Quốc hội Liên bang Nga Volodin.
Phó Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Andrei Turchak, Chủ tịch Đảng nước Nga Công bằng Minorov, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga Zyuganov.
Tại các cuộc gặp gỡ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng khi được trở lại thăm nước Nga tươi đẹp.
Nơi mà Tổng Bí thư đã gắn bó với rất nhiều kỷ niệm trong những năm tháng tuổi trẻ.
Tổng Bí thư cảm ơn sự đón tiếp chân tình, chu đáo và nồng hậu của lãnh đạo Liên bang Nga dành cho đoàn Việt Nam.
Tổng Bí thư chúc mừng thành tựu to lớn của nước Nga, việc nước Nga đã tổ chức rất thành công World Cup năm 2018.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định, Việt Nam trước sau như một.
Luôn coi trọng mối quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ và giúp đỡ trí tình của nhân dân Nga dành cho Việt Nam.
Quan hệ Việt Nam Liên bang Nga là mối quan hệ có bề dày lịch sử, được thử thách qua thời gian.
Được lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Và là tài sản vô giá của hai dân tộc.
Các nhà lãnh đạo đánh giá cao kết quả của sự hợp tác, nhất trí chỉ đạo các bộ ngành hai nước.
Triển khai thực chất, hiệu quả, mở rộng các cơ chế hợp tác trên các lĩnh vực trọng tâm.
Nhằm nâng cao chất lượng quan hệ đặc biệt Việt Nam Liên bang Nga.
Khẳng định cùng với sự tin cậy về chính trị sẽ đưa quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư.
Phát triển mạnh mẽ, tương xứng với tiềm năng của hai nước.
Tổng thống Nga Putin nhấn mạnh chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là dấu mốc quan trọng.
Tạo xung lực mới cho quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Các nhà lãnh đạo nhất trí duy trì việc gặp gỡ, trao đổi đoàn cấp cao, phối hợp tổ chức thành công.
Năm Nga tại Việt Nam và năm Việt Nam tại Nga vào dịp năm 2019 và năm 2020.
Khẳng định hợp tác hiệu quả với các lĩnh vực tiềm năng, thúc đẩy các dự án đang triển khai.
Hợp tác chặt chẽ về quốc phòng an ninh.
Các nhà lãnh đạo đã cùng chia sẻ những vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Chia sẻ quan điểm chung về sự cần thiết giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Không sử dụng vũ lực hay đe dọa sử dụng vũ lực trên cơ sở các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Việt Nam ủng hộ Nga tăng cường vai trò trong bảo đảm an ninh, hòa bình, ổn định.
Và hợp tác tại khu vực châu Á Thái Bình Dương, Đông Nam Á và trên thế giới.
Tại Liên bang Nga, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm đặc khu kinh tế tại tỉnh Kaluga.
Một địa phương thu hút đầu tư nước ngoài lớn nhất cả nước.
Thống đốc tỉnh Kaluga mong muốn sẽ có nhiều doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào nơi đây.
Ngay sau đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự lễ khởi công xây dựng nhà máy sữa TH.
Với tổng vốn đầu tư 2,7 tỷ đô la Mỹ.
Dự án hoàn thành sẽ là nhà máy sữa lớn và có công nghệ hiện đại nhất nước Nga.
Mang thương hiệu Việt.
Cũng nhân dịp này, nhiều văn kiện hợp tác Việt Nam Liên bang Nga đã được ký kết.
Nước Nga là quốc gia có số lượng đông đảo người Việt Nam sinh sống, lao động và học tập.
Ngay sau khi đặt chân tới Moscow, Tổng Bí thư đã có cuộc gặp gỡ với kiều bào Việt Nam tại Liên bang Nga.
Tổng Bí thư ghi nhận đóng góp của kiều bào với hai đất nước.
Mong muốn bà con luôn hướng tấm lòng về Tổ quốc, quê hương Việt Nam.
Chấp hành tốt luật pháp của Liên bang Nga và đóng góp cho tình hữu nghị.
Là cầu nối gìn giữ và truyền tiếp những giá trị tốt đẹp của quan hệ Việt Nam Liên bang Nga.
4 ngày ở thăm nước Nga với rất nhiều sự kiện quan trọng.
Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã khép lại.
Với những dấu ấn sâu đậm của tình hữu nghị và mối quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện.
Một quá khứ của ngót 70 năm với ơn nghĩa, thử thách và thành tựu.
Một mối quan hệ đặc biệt, hiếm hoi trong quan hệ giữa các quốc gia.
Từ đây sẽ bước vào một thời kỳ mới với rất nhiều hứa hẹn đơm hoa kết trái ở tương lai.
Thưa quý vị, làm việc với Bộ Thông tin và Truyền thông vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ ra những tồn tại hạn chế của ngành.
Đồng thời, Thủ tướng cũng bày tỏ mong muốn Bộ đi đầu đổi mới tư duy và cho rằng.
Việc đổi mới tư duy về quản trị nhà nước không chỉ thúc đẩy sự phát triển công nghệ.
Mà còn phải bảo vệ an toàn cho cuộc sống của người dân trong không gian số.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng chỉ rõ, công tác tham mưu cơ chế chính sách.
Vẫn còn những trường hợp chậm, chất lượng chưa cao, thậm chí còn để xảy ra sai sót vi phạm.
Việc phân bổ băng tần viễn thông phục vụ phát triển, hoàn thiện chất lượng dịch vụ mạng 4G.
Tiến tới 5G còn lúng túng, chậm trễ.
Tốc độ mạng 4G tại Việt Nam đứng thứ 75 trên thế giới.
Quy hoạch báo chí chậm trễ, ví dụ như vụ AVG.
Để một số đối tượng lợi dụng để thực hiện những hoạt động phi pháp.
Việt Nam là một trong nước có nguy cơ nhiễm mã độc cao trên thế giới.
Là một trong nước đứng đầu về tỷ lệ lây nhiễm phần mềm độc hại qua thiết bị đa phương tiện.
Tuy nhiên trong lãnh đạo quản lý khoa học công nghệ còn lúng túng bị động trong việc khắc phục.
Rồi công tác cải cách hành chính của bộ có mặt còn chậm.
Nhất là việc cập nhật các thủ tục hành chính lên cơ sở dữ liệu quốc gia.
Việc đơn giản hóa chế độ báo cáo trong hoạt động các cơ quan nhà nước còn chậm. Số lượng dịch vụ công được triển khai mức độ 3 4 rất thấp.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0, Thủ tướng cho rằng cần tiến tới một nền kinh tế số.
Xây dựng chính phủ điện tử, tiến tới chính phủ số, phát triển thương mại điện tử.
Xây dựng thành phố thông minh, áp dụng nhanh hơn, tốt hơn trí tuệ nhân tạo.
Internet kết nối vạn vật, làm thay đổi mô hình kinh doanh, phương thức hoạt động trên mọi lĩnh vực.
Việc đổi mới tư duy về quản trị nhà nước không chỉ thúc đẩy sự phát triển công nghệ.
Mà còn phải bảo vệ cuộc sống của người dân an toàn trong không gian số.
Là Bộ cần khẩn trương triển khai thực hiện quy hoạch báo chí.
Theo kết luận của Bộ Chính trị và các chỉ đạo của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ.
Cần phối hợp chặt chẽ với Ban Tuyên giáo Trung ương trong việc chỉ đạo định hướng thông tin.
Báo chí thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền đảm bảo khách quan, chính xác, đầy đủ.
Kịp thời các chủ trương chính sách cũng như những cái biện pháp mới mạnh mẽ hơn của chính phủ.
Của các cấp các ngành trong vấn đề phát triển kinh tế, giữ gìn quốc phòng an ninh, đối ngoại, chống tham nhũng.
Rồi tuyên truyền các sự kiện chính trị quan trọng, những vấn đề dư luận xã hội quan tâm.
Làm sao mình định hướng, hướng lái dư luận xã hội chứ không phải bị động với xã hội, với dư luận xã hội.
Những cuộc khủng hoảng truyền thông vừa qua chúng ta chưa có biện pháp xử lý tốt hơn.
Gây được cái niềm mất niềm tin xã hội rất lớn. Trách nhiệm ở nhiều cấp nhiều ngành.
Ông công an sao ông quốc.

Tập trung hoàn thiện các cơ chế, chính sách pháp luật, tháo gỡ các khó khăn để đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Phát triển hạ tầng viễn thông, đẩy mạnh phát triển công nghiệp công nghệ thông tin, điện tử viễn thông.
Từ khâu nghiên cứu, thiết kế, chế tạo, để nước ta chuyển từ nước nhập khẩu thành nước sản xuất các sản phẩm này.
Từ nước gia công phần mềm cho nước ngoài thành nước phát triển phần mềm.
Tiếp tục tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi cho người dân doanh nghiệp trong lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông.
Thưa quý vị, sáng nay người dân sống trong các tòa nhà cao tầng tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã cảm thấy có sự rung lắc nhẹ gây chóng mặt và nghi là do động đất.
Nhiều khả năng những rung lắc nhẹ mà người dân cảm nhận thấy là dư chấn của trận động đất xảy ra tại khu vực biên giới tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Theo thông báo của Viện Vật lý Địa cầu Việt Nam, trận động đất này xảy ra cách huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu khoảng 118 km.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay, hàng trăm người dân đã hoảng loạn đổ ra đường phố Lương Yên.
Sau khi bất ngờ thấy đồ đạc, mặt sàn nhà rung chuyển.
Và cho đến tận 11 giờ trưa, nhiều người vẫn chưa dám quay trở lại làm việc.
Cứ tưởng là mình chỉ bị chóng mặt hay gì thôi, nhưng mà sau hỏi lại mọi người thì biết là nó bị rung lắc tòa nhà thì cũng khá là hốt. Thế là phi ra chạy xuống dưới luôn. Thì thấy mọi người đang ùn ùn từ các tòa này phi ra hết.
Thậm chí, một số công nhân đang làm việc tại công trình xây dựng trung cư Sun Grand City Ancora.
Tại số 3 Lương Yên còn cảm nhận thấy tòa nhà có sự dịch chuyển.
Có rung lắc mà rung độ khoảng 15 giây gì đó. Nhưng mà hai lần.
Một số người dân sống trên phố Lương Yên thì lại cho rằng.
Sự rung lắc này đã xảy ra một thời gian dài và cho đến hôm nay mới cảm nhận rõ nhất.
Ngay khi sự việc xảy ra, cơ quan chức năng và chính quyền địa phương đã có mặt để phong tỏa hiện trường.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn và phòng cháy chữa cháy cũng được huy động để đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại công trình xây dựng, nhiều công nhân vẫn đang làm việc bình thường.
Còn tại một số khu vực khác như Eco Park, khu đô thị Times City.
Và một số khu vực cũng xảy ra hiện tượng rung lắc nhưng chỉ ở các công trình cao tầng.
Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Đã theo dõi sát trận động đất xảy ra tại khu vực biên giới tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Tuy nhiên, liệu trận động đất này có liên quan gì tới hiện tượng rung chấn ở Hà Nội hay không thì cần nghiên cứu và đánh giá thêm.
Và theo thống kê, đã có ít nhất 4 người bị thương và 21 ngôi nhà bị phá hủy hoàn toàn.
Do trận động đất mạnh 5,9 độ Richter.
Xảy ra trong sáng nay tại tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Theo báo cáo của chính quyền địa phương, tại khu vực dân cư gần tâm chấn nhất.
Hệ thống giao thông, viễn thông và mạng lưới cung cấp điện cơ bản vẫn hoạt động bình thường.
Bộ xử lý tình trạng khẩn cấp Trung Quốc đã khởi động cơ chế phản ứng khẩn cấp.
Và cử các đội công tác tới vùng thiên tai.
Lực lượng gồm 100 nhân viên cũng đã được cử tới các khu vực động đất để đánh giá thiệt hại.
Và triển khai các hoạt động cứu hộ, khắc phục hậu quả thiên tai.
Do cường độ mạnh của trận động đất, nhiều người dân trong các tòa nhà cao tầng.
Tại thành phố Côn Minh, cách xa khu vực xảy ra động đất gần 300 km.
Cũng cảm nhận dư chấn một cách rõ rệt.
Thưa quý vị, trong chiều nay, không khí lạnh từ phía Bắc đã tràn xuống tỉnh Lào Cai.
Gây mưa, mưa rào và có rông rải rác.
Trong khi đang là mùa thu, thế nhưng thời tiết tại vùng núi cao về đêm và sáng sớm.
Lại chuyển rét sâu, đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa.
Rét đậm với nhiệt độ 14,1 độ C.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, sáng nay ngày 8 tháng 9.
Các trạm khí tượng trong khu vực quan trắc được nhiệt độ thấp nhất đồng loạt giảm xuống.
So với ngày hôm trước.
Cụ thể, thành phố Lào Cai 24,2 độ C, huyện Bảo Yên thấp hơn 23,5 độ C.
Vùng núi cao Bắc Hà giảm còn 20 độ C.
Đặc biệt, tại khu du lịch quốc gia Sapa chuyển rét đậm 14,1 độ C.
Giảm 4 độ C so với ngày trước đó.
Thời tiết rét đậm ngay giữa mùa thu.
Khiến du khách và người dân địa phương khá bất ngờ.
khi phải mặc quần áo ấm để chống lại lạnh rét.
Tuy nhiên, nhiều du khách lại tỏ ra thích thú khi được cảm nhận tiết trời mùa đông sớm.
Theo dự báo, tối và đêm nay, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến Lào Cai.
khiến nhiệt độ giảm nhẹ.
Do đó người dân và du khách khi đến với Sapa cần trang bị thêm quần áo ấm để bảo đảm sức khỏe.
Thưa quý vị, hôm nay Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đồng Nai xác nhận.
Vừa có thêm một trường hợp bệnh nhân nữ ngụ tại phường Tam Hiệp bị tử vong do sốt xuất huyết.
Như vậy, đây là trường hợp tử vong thứ hai do sốt xuất huyết tại tỉnh Đồng Nai tính từ đầu năm cho đến nay.
Theo đó, cả hai trường hợp tử vong đều ở thành phố Biên Hòa.
Số liệu từ Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đồng Nai cho biết.
Từ đầu năm 2018 đến nay, toàn tỉnh đã ghi nhận gần 3.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó, thành phố Biên Hòa và các huyện Định Quán, Trảng Bom, Nhơn Trạch.
Là những nơi có nhiều ca sốt xuất huyết nhất.
Trước tình trạng trên, ngành y tế đã và đang phối hợp với chính quyền các địa phương.
Tăng cường tổ chức nhiều đợt phun thuốc diệt mũi trên diện rộng.
Tuyên truyền cho người dân hiểu và biết cách phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Trong đó, chủ yếu là diệt muỗi, ngủ màn, vệ sinh sạch sẽ nơi ở và khu dân cư.
Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Ngay sau khi xảy ra sự cố vỡ hồ chứa nước thải.
Của nhà máy DAP số 2, tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các ngành chức năng.
Các lực lượng cứu hộ và các nhà máy thuộc khu công nghiệp Tăng Lòng.
Tập trung phương tiện, nhân lực để xử lý, khắc phục sự cố.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại, bảo đảm cuộc sống cho nhân dân.
Sau một ngày xảy ra sự cố, sáng nay ngày 8 tháng 9.
Chính quyền địa phương cùng các lực lượng chức năng như công an, quân đội, dân quân.
Đã cơ bản hỗ trợ nhân dân khắc phục được các thiệt hại xảy ra.
Dọn dẹp lại nhà cửa, ổn định chỗ ở cho người dân.
Trước mắt là về là dọn dẹp, chứ về phần là nhà cửa dọn dẹp.
Và thứ hai là cũng có về hỗ trợ về dân của chúng tôi là được nơi ăn chốn ở nhất.
Thứ hai là về phía nhà máy công ty đã về hỗ trợ kịp thời cho người dân chúng tôi.
bộ trung sĩ tỉnh đã chỉ đạo ban chủ nghĩa sự huyện bảo thắng
Huy động lực lượng của Ban Chỉ huy quân sự huyện Bảo Thắng.
Và huy động lực lượng dân quân cơ động của thị trấn.
Tàng Lỏng và xã Phu Nhuận để giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả và ổn định đời sống.
Đối với lực lượng tại chỗ của lực lượng tại chỗ là huy động hai trung đội dân quân cơ động.
Và ban chỉ huy quân sự huyện là huy động 20 đồng chí với cái phương tiện là chủ yếu là dụng cụ cầm tay.
Để khắc phục ổn định đời sống nhân dân ở khu vực bị thiệt hại.
Theo thống kê, có 34 hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi sự cố vỡ đập.
Trước mắt, Tập đoàn Hóa chất Việt Nam đã hỗ trợ mỗi gia đình 5 triệu đồng để khắc phục tạm thời.
Đồng thời cùng với các cơ quan chức năng thống kê thiệt hại, lên phương án bồi thường và di chuyển người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Theo các cơ quan chức năng, hiện tại sự cố đã được khống chế.
Độ pH tại các nguồn nước đã ở mức bảo đảm để sử dụng bình thường.
Thì cũng xử lý và đo luôn pH. Như vậy là cái lượng dư axit nó sẽ bị trung hòa đi rồi. Thì báo cáo như là ổn. Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cũng yêu cầu nhà máy DAP số 2 tạm dừng hoạt động để xử lý triệt để sự cố.
Có phương án bảo đảm an toàn cho các hồ chứa trước khi sản xuất trở lại.
Cùng với đó, chỉ đạo các cơ quan chức năng tiếp tục theo dõi, trung hòa nguồn nước.
Tại những nơi bị ảnh hưởng, thông báo rộng rãi cho nhân dân để phục vụ sản xuất kịp thời.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã lệnh công ty thủy điện.
Sơn La và Công ty Thủy điện Hòa Bình đóng một cửa xả đáy Hồ Sơn La và Hòa Bình vào lúc 9 giờ sáng nay.
Căn cứ nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia và diễn biến tình hình thực tế hiện nay.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Sơn La.
Và giám đốc công ty thủy điện Hòa Bình, đóng một cửa xả đáy hồ Sơn La và một cửa xả đáy hồ Hòa Bình.
Thực hiện phát điện tối đa qua các tổ máy để tiếp tục hạ thấp mực nước thượng lưu.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập.
Thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tùy theo diễn biến của mưa lũ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Sẽ có quyết định điều hành phù hợp với tình hình thực tế.
Trong phần tin quốc tế, số người thiệt mạng do động đất ở Hokkaido, Nhật Bản tiếp tục tăng.
Tỷ phú Jack Ma tuyên bố rời Alibaba.
Thưa quý vị, tính đến sáng nay, số người thiệt mạng do động đất mạnh và sạt lở nghiêm trọng.
Tại miền Bắc của Nhật Bản đã tăng lên 30 người.
Lực lượng cứu hộ hiện đang nỗ lực chạy đua với thời gian để tìm kiếm những người còn sống sót.
Đa số nạn nhân sống ở tỉnh Astuma, nơi xảy ra tình trạng sạt lở nặng nề.
Khi một ngọn đồi đổ sụp xuống.
Sau cơn địa chấn mạnh. Chính quyền đảo Hokkaido cho biết 9 người hiện vẫn chưa rõ tung tích.
Trong khi khoảng 400 người khác bị thương.
Khoảng 40 nhân viên cứu hộ, bao gồm các thành viên đặc nhiệm của lực lượng phòng vệ nước này.
Được huy động tham gia tìm kiếm các nạn nhân vùng thiên tai với sự trợ giúp của các xe ủi đất.
Chó nghiệp vụ và 75 trực thăng.
Tất cả 3 triệu hộ gia đình trên đảo Hokkaido đã rơi vào cảnh mất điện.
Khi trận động đất hôm 6 tháng 9 vừa qua đã phá hủy một nhà máy nhiệt điện chuyên cung cấp điện cho khu vực.
Phát biểu tại một cuộc họp nội các, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cam kết.
Chính phủ sẽ khởi động các quỹ khẩn cấp để cung cấp thực phẩm, nước và nhiên liệu cần thiết.
Cho các máy phát điện tại các bệnh viện.
Mới đây, tỷ phú Trung Quốc Jack Ma thông báo sẽ rời khỏi tập đoàn thương mại điện tử Alibaba.
Mà ông là nhà sáng lập vào ngày mười tháng 9 tới.
Theo đó, thì ông sẽ dành toàn bộ thời gian cho công tác thiện nguyện trong lĩnh vực giáo dục.
Mà ông đã theo đuổi trong nhiều năm qua.
Trao đổi với tờ New York Times, ông Jack Ma cho biết.
Ông sẽ có kế hoạch rời khỏi Alibaba nhằm chuẩn bị cho kế hoạch cá nhân khác.
Ông cũng tiết lộ rất có thể sẽ sớm quay lại việc giảng dạy.
Trước khi thành lập Alibaba vào năm 1999 và xây dựng thành tập đoàn thương mại điện tử trị giá nhiều tỷ đô la.
Ông Jack Ma từng là giáo viên tiếng Anh.
Ông cho biết mong muốn này ông học hỏi từ tỷ phú Mỹ Bill Gates.
Người nổi tiếng vì sự hào phóng khi cống hiến phần lớn tài sản của mình.
Cho công tác từ thiện. Hiện giá trị tài sản của ông theo ước tính của Forbes là 36,6 tỷ đô la.
Trong khi đó, giá trị cổ phiếu của Alibaba tính đến chốt phiên giao dịch ngày 7 tháng 9 là 420,8 tỷ đô la.
Triều Tiên và Hàn Quốc vừa cùng đề nghị Liên Hợp Quốc cho lưu hành một bản sao tuyên bố chung Panmunjom.
Giữa lãnh đạo hai nước tới tất cả thành viên của tổ chức này như một văn kiện chính thức.
Bình Nhưỡng cũng đã xác nhận thông tin này.
Theo đó, phái bộ Triều Tiên và Hàn Quốc tại Liên Hợp Quốc đã ký và đệ trình đơn yêu cầu lên Tổng thư ký và Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Thông cáo báo chí từ phái bộ Triều Tiên nhấn mạnh yêu cầu cho lưu hành chính thức tuyên bố lịch sử này.
Thể hiện quyết tâm của hai miền Triều Tiên nhằm tiếp tục thúc đẩy quan hệ liên triều mà không làm chệch hướng quỹ đạo hòa bình mới.
Quỹ đạo của hòa giải và hợp tác.
Thông cáo khẳng định sự ủng hộ tích cực từ tất cả các nước thành viên Liên Hợp Quốc trong việc thực hiện tuyên bố Panmunjom.
Sẽ tạo ra một sự khích lệ lớn đối với những thay đổi hướng tới xoa dịu căng thẳng và hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Tổng thống Argentina Mauricio Macri mới đây khẳng định các biện pháp mà chính phủ thực hiện nhằm ổn định tình hình tài chính.
Trong thời gian qua đã phát huy được hiệu quả, song ông cũng cảnh báo cuộc khủng hoảng tài chính chưa hẳn đã chấm dứt.
Trong thông báo, Tổng thống Macri cho biết tình hình đang ổn định trở lại và lạm phát sẽ giảm.
Đồng thời nhấn mạnh quyết tâm của chính phủ để những biến động tiêu cực như vừa qua không lặp lại.
Ông Macri cũng bày tỏ tin tưởng chương trình bảo vệ giá đối với các mặt hàng cơ bản sẽ giúp cho những thành phần thu nhập thấp.
Trong xã hội vượt qua được giai đoạn khó khăn hiện nay.
Sau khi đồng peso nội tệ lao dốc và thiết lập mốc kỷ lục ở mức 42 peso đổi 1 đô la trong tuần trước.
Chính phủ Argentina đã công bố những biện pháp điều chỉnh tài chính để đạt được cân bằng ngân sách trong năm 2019.
Trong đó có việc áp mức thuế xuất khẩu mới.
Cũng như thảo luận với Quỹ tiền tệ quốc tế IMF về việc đẩy nhanh giải ngân khoản vay trị giá 50 tỷ đô la Mỹ.